Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Sắc màu dân tộc của kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, nước ta có nhiều sông ngòi, cuộc sống lao động và chiến đấu của nhân dân ta đa phần đều gắn liền với các con sông.
Và hiếm có một dòng sông nào lại gắn liền với nhiều câu chuyện lịch sử như dòng sông Bạch Đằng.
Chương trình Sắc màu dân tộc tuần này xin kính mời quý vị và các bạn cùng về thăm dòng sông Bạch Đằng huyền thoại.
Và đắm mình vào không gian văn hóa nơi đây với những lễ Tết hội hè, với những di tích ghi dấu ấn lịch sử.
Và cả những sinh hoạt rất đời thường, rất đỗi bình dị của cư dân ở một miền quê Bắc Bộ.

và đắm mình vào không gian văn hóa nơi đây với những dòng sông bạch đằng
chương trình sắc màu dân tộc tuần này xin kính mời quý vị và các bạn cùng về thăm dòng sông bạch đằng
Long xưa. Đứng ở bờ bắc dòng sông, phía trung tâm thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh mà ngắm sông nước.
Những con thuyền nhỏ đánh cá chạy rầm rì. Những bãi su vẹt um tùm như một khu rừng nhỏ, sóng vỗ đều đều.
Không gian rộng lớn ấy gợi cảm giác hồi hộp khi đứng trước bến bờ của lịch sử với ba chiến thắng oai hùng của quân dân ta.
Trận thủy chiến sông Bạch Đằng năm 938, Ngô Quyền đánh thắng quân xâm lược Nam Hán.
Trận thủy chiến sông Bạch Đằng năm 981, Hoàng đế Lê Đại Hành phá tan quân Tống xâm lược.
Trận thủy chiến sông Bạch Đằng năm 1288, Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn đại thắng quân xâm lược Mông Nguyên trong cuộc kháng chiến chống quân Nguyên.
trận thủy chiến sông bạch đằng năm một nghìn hai trăm tám mươi tám hình đạo vương trần quốc tuấn đại thắng quân tống xâm lược nghễ lâm trong cuộc kháng chiến chống quân tùng bạch đằng năm một nghìn hai trăm tám mươi tám pound
Cửa sông Bạch Đằng có ba ngôi đền thờ ba vị anh hùng trên.
Đó là đình Hàng Kênh, Lê Chân, Hải Phòng, thờ Ngô Quyền, đền vua Lê Đại Hành ở thị trấn Minh Đức, Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Và đền Trần Hưng Đạo ở phường Yên Giang, Quảng Yên, Quảng Ninh.
1080 năm trước, vào năm Mậu Tuất 938, trên dòng sông Bạch Đằng, Ngô Quyền đánh tan quân Nam Hán, đánh dấu đỉnh cao của nghệ thuật quân sự Việt Nam.
Ngô Quyền không những biết lợi dụng địa hình thiên nhiên để ém quân mai phục, phối hợp bộ binh với thủy binh, ông còn là người biết lợi dụng thủy triều sớm nhất trong lịch sử quân sự nước ta, gắn với việc bố trí bãi cọc ngầm nổi tiếng. Chỉ với trận Bạch Đằng của Ngô.
một tám mươi năm trước vào năm mộ tuất chín trăm ba mươi tám trên dòng sông bạch đằng ngô quyền đánh tan quân sự việt nam

ba tám mươi năm trước vào năm mộ tuất chín trăm ba mươi tám trên dòng sông bạch đằng ngô quyền đánh tan quân sự việt nam
ba tám mươi năm trước vào năm mộ tuất chín trăm ba mươi tám trên dòng sông bạch đằng ngô quyền đánh tan quân sự việt nam
Chống quân Nguyên Mông năm 1288. Có lẽ bởi dấu vết về một vùng chiến địa năm xưa vẫn còn lưu giữ khá nhiều.
Ngay trung tâm thị xã Quảng Yên vẫn còn hai cây lim cổ thụ xanh tốt mọc cạnh giếng rừng.
Theo các nhà khoa học, hai cây lim đã gần nghìn năm tuổi, trùng khớp thời gian chiến thắng Bạch Đằng năm 1200.
Trần Quốc Tuấn rất có thể.
Đã tận dụng cánh rừng lim ngay bên sông Bạch Đằng mà đóng cọc, giàn binh.
Vùng đất này xưa kia vốn là một khu rừng lớn vì các địa danh vẫn còn lưu giữ rừng từ nguồn gốc của mình như giếng rừng, bến rừng, chợ rừng.
Hai cây lim trải qua bao khắc nghiệt của thời gian và lịch sử, thân cảnh có chỗ khô mốc, rêu phong, tưởng chừng có lúc không trụ vững.
Nhưng giờ đây đã hồi sinh tươi tốt, tỏa bóng xuống hai giếng cổ, nước lúc nào cũng mát lạnh và trong vắt.
trần quốc tuấn đã tận dụng cánh rừng lim ngay bên sông bạch đằng năm một nghìn hai trăm tám mươi tám

trần quốc tuấn đã tận dụng cánh rừng lim ngay bên sông bạch đằng năm một nghìn hai trăm tám mươi tám
vùng đất này xưa kia vốn là một khu rừng lớn vì các địa danh vẫn không trụ vững
Người dân Quảng Yên vẫn hay kể cho nhau nghe về câu chuyện bà bán hàng nước ngồi bên gốc cây quách ở bến sông năm xưa.
Tương truyền, bà lão chính là người đã mách bảo Trần Quốc Tuấn về quy luật lên xuống của thủy triều.
Ông bố trí dẫn dụ giặc vào bãi cọc.
Giặc tan, khi Trần Quốc Tuấn quay lại để cảm tạ.
Thì không thấy bà đâu.
Gốc cây nơi bảng nước ngồi, mối đùn lên đống lớn.
Trần Quốc Tuấn đã cho lập miếu để tưởng nhớ người có công giúp nước.
Dân quanh vùng gọi là miếu vua bà.
Trải qua gần nghìn năm, ngốc quách bên bến sông vẫn còn.
Nhân dân gần xa vẫn ngày ngày hương khói nơi đây.
Truyền thuyết vua bà là hiện thân của nhân dân vùng sông nước Bạch Đằng.
Thể hiện cho hình mẫu của thế trận lòng dân.
Dẫn chứng sát thực.
Nhất và cũng sinh động nhất.
Chính là dấu vết của trận địa cọc gỗ trong trận chiến năm nào.
Ngay rìa bờ sông Bạch Đằng và các chi lưu.
Người ta đã tìm thấy những bãi cọc vẫn còn nguyên vẹn.
Những cọc to, chắc chắn nhất đã được đưa về bảo tàng quốc gia và tỉnh.
Trong bảo tàng thị xã Quảng Yên.
Cũng trưng bày một số cọc lim tiêu biểu.
Và một số cọc nhỏ hơn vẫn nằm giữa bãi sông.
Cả nước, cả lịch sử nữa, cả dân tộc nữa.
Thì đều vô cùng tự hào về cái đại võ công.
Về cái truyền thống Bạch Đằng này.
Ba trận Bạch Đằng đều mang tên là Bạch Đằng.
Đều ở trên khúc sông lịch sử ấy.
Nó tạo ra một truyền thống Bạch Đằng.
Bây giờ thì Bạch Đằng là thuộc hai tỉnh.
Hai thành phố lớn quản lý.
Một bên là Quảng Ninh, một bên là Hải Phòng.
Đều nguyên vẹn một niềm tự hào từ nghìn năm cho đến bây giờ.
Cho nên chung một ý chí là tôn vinh.
Là coi trọng, thậm chí là sùng bái nữa.
Và cái quyết tâm kế thừa cái truyền thống.
Bờ nam sông có khu di tích Bạch Đằng Giang trên đất Thủy Nguyên Hải Phòng.
Tựa lưng vào dãy núi Tràng Kênh, nằm sát bên sông Bạch Đằng.
Khu di tích là một quần thể các đền đài, khu trưng bày.
Và đặc biệt là trận địa cọc gỗ được xây dựng khang trang, bể thế.
Với đóng góp của nhân dân để tôn vinh những chiến công hiển hách của cha ông.
Niềm tự hào về truyền thống vẻ vang của ông cha, cứ vào tháng 3 hàng năm.
Lãnh đạo và nhân dân thị xã Quảng Yên đều tổ chức lễ hội Bạch Đằng tại đền Trần Hưng Đạo.
Miếu Vua Bà, bãi cọc Bạch Đằng, đình Yên Giang, đình Trung Bản.
đình yên giang đình trung bản đền trung cốc đình yên giang đình trung bản đền trung cốc
Ông.
Lễ hội nhằm ghi nhớ công ơn của các vị anh hùng dân tộc đã có công chống giặc ngoại xâm như Ngô Quyền, Lê Hoàn, Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn, các danh tướng nhà Trần.
Lễ hội còn nhằm khơi gợi hào khí, tinh thần yêu nước và truyền thống đấu tranh chống giặc ngoại xâm của mọi thế hệ.
Phần lễ có dâng hương tại đền thờ Trần Hưng Đạo, miếu vua bà.
Dân làng rước kiệu dọc bờ sông và giống như nghi lễ của cư dân sông nước, tục bơi trải là một nghi lễ quan trọng.
Thị xã Quảng Yên nằm bên bờ bắc sông Bạch Đằng, vốn là một đô thị cổ có lịch sử hơn trăm năm.
Trong đó, vùng Hà Nam xưa kia là một bãi triều lớn ở cửa sông Bạch Đằng.
theo các thông tin đô thị cổ có lịch sử hơn trăm năm
Nghiên cứu lịch sử và dân gian truyền lại.
Thì vùng đảo này chính là nơi diễn ra những trận giao tranh ác liệt nhất của trận Bạch Đằng năm 1200.
Khu vực đảo Hà Nam cũng là nơi lưu giữ nhiều nét văn hóa độc đáo.
Nhiều di tích lịch sử văn hóa nhất tỉnh Quảng Ninh.
Đi trên vùng đảo sẽ dễ dàng bắt gặp một mái đình hay một ngôi miếu cổ.
Thờ các vị.
Tiền nhân có liên quan đến các chiến thắng vĩ đại trên sông Bạch Đằng khi xưa.
Hoặc thờ những vị tiên công đã có công về đây quay đê lấn biển lập làng.
Với đặc trưng vùng sông nước, cửa biển, nơi đây có làng nghề đóng thuyền gỗ có tuổi đời hàng trăm năm.
Một loại thuyền chỉ duy nhất Quảng Ninh có, đó là thuyền ba vách cánh rơi.
Mà trong một chương trình khác.
Chúng tôi từng giới thiệu.
Điểm đặc biệt của con thuyền là ở chỗ.
Nếu các loại thuyền buồm khác chỉ chạy được xuôi theo hướng gió.
Thì thuyền ba vách cánh rơi chạy được ngược gió và cả xuôi gió.
Làng nghề đóng thuyền không những thể hiện được đặc trưng lao động của cư dân vùng cửa sông.
Mà kỹ thuật đóng thuyền điêu luyện còn phần nào thể hiện được sự tài ba của người dân một vùng đất anh hùng.
Nghệ nhân Lê Đức Chắn là một vị cao niên có uy tín trong làng.
Không chỉ vì tài năng đóng những con thuyền gỗ hoàn hảo.
Mà còn bởi những đam mê, hiểu biết của ông về lịch sử làng nghề.
Về niềm tự hào của công việc mà dân làng đang ngày ngày miệt mài lao động.
Xã hội ngày càng hiện đại, người ta sáng chế ra nhiều.

Giờ tất cả các kênh rạch như tôi đã nói trên là cùng.
Loạt đổ ra để phản công. Thì giặc lúc bấy giờ yếu thế là chỉ có chạy được.
Nước. Thuyền của giặc chỉ có tiến được xuôi nước và tháo được xuôi nước xuôi.
ông chắn vẫn tiếp tục đóng những con thuyền gỗ ba vách

Thể bị mai một đi và sẽ bị thất truyền. Cho nên là tự bản thân tôi đã giáo dục.
Con cái để mà nhận biết được và.

Bản thiết kế rồi đóng các.
Cái thuyền mô hình này nó nằm trong.
Thưa quý vị và các bạn, có lẽ nhắc đến chèo, người ta thường nghĩ ngay đến chèo Thái Bình, Hà Nội, Hà Nam.
Nhưng có lẽ không nhiều người biết rằng, ở vùng mỏ Quảng Ninh, phong trào chèo cũng không thua kém bất cứ nơi đâu.
Không được đào tạo qua các trường lớp chính quy, nhưng những nghệ nhân trèo ở huyện Hải Hà, Quảng Ninh đã giữ lửa trèo bằng cách riêng của mình.
Rất chân chất, rất bình dị, nhưng rất đỗi say mê và nhiệt thành.
Không giống tuồng chỉ ca tụng hành động anh hùng của các giới quyền quý, chèo miêu tả cuộc sống bình dị của người dân ở những miền quê.
Chính vì vậy, dù có khi thịnh khi suy thì trèo vẫn luôn âm ỉ sống và gắn bó với người dân ở nông thôn.
Đã thành thói quen, mỗi ngày cuối tuần rảnh rỗi, các hội viên câu lạc bộ chèo của xã Quảng Minh, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh lại tập hợp nhau lại.
Cùng nhau luyện hát những làn điệu trèo cổ.
Những nghệ sĩ bình dân này tuy làm những công việc khác nhau, có người là cán bộ xã về hưu, có người là nông dân, tiểu thương, nhưng đều có một điểm chung là tình yêu với chèo cổ.
Nghệ nhân dân gian Vũ Văn Ninh dù đã ngoài tuổi 70 nhưng tình yêu ông dành cho chèo chưa khi nào suy giảm.
Và tình yêu ấy, niềm đam mê ấy đã được ông truyền lửa.
Đến tất cả các hội viên của câu lạc bộ.
Thời bình trở về, ông làm cán bộ xã, vẫn nuôi những câu hát chèo lớn thêm trong mình, cho đến khi địa phương động viên cho thành lập một câu lạc bộ hát chèo.
Ông là một trong những người tiên phong đứng lên vận động những bà con có năng khiếu và đam mê để cùng duy trì và phát triển câu lạc bộ chèo của quê hương.
thời bình trở về ông làm cán bộ xã vẫn nuôi những câu hát trèo lớn thêm trong mình cho đến khi địa phương động viên cho thành lập một câu hát trèo lớn thêm trong mình cho đến khi địa phương động viên cho thành lập một câu hát trèo
thời bình trở về ông làm cán bộ xã vẫn nuôi những câu hát trèo lớn thêm trong mình cho đến khi địa phương động viên cho thành lập một câu hát trèo lớn thêm trong mình

Ban đầu họ tập hợp lại chỉ với mong muốn là được chia sẻ niềm đam mê với nghệ thuật chèo, cùng nhau hát cho vui sau những ngày lao động vất vả.
Nhưng lâu dần, có nhiều người yêu thích trèo cũng mong muốn được tham gia và hình thành nên câu lạc bộ trèo của xã.
Ban đầu, câu lạc bộ chỉ có hơn chục thành viên, đến giờ đã có hơn 30 người.
Những ngày đầu mới thành lập, hoạt động của câu lạc bộ gặp không ít khó khăn.
Kinh phí mua sắm trang phục, nhạc cụ còn thiếu thốn.
Các diễn viên, nhạc công chưa từng học qua một khóa học, lớp học trèo nên khả năng ca hát, biểu diễn còn hạn chế.
Song với tinh thần đoàn kết cùng nhau vượt khó, các thành viên trong câu lạc bộ đã không ngừng cố gắng vươn lên.
Chúng tôi còn mong muốn rằng là một ngày rất gần.
Thì cái chèo này lại còn khơi dậy mà nó còn phải sôi nổi hơn trước nữa.
Cho đến bây giờ tôi vẫn cứ yêu thích bài chèo, mà không những yêu thích cho cá nhân tôi.
Mà tôi còn muốn là truyền bá lại cho mọi người nữa.
Đó là cái mà mong muốn nhất của tôi, vì tôi nghĩ rằng là những cái làn điệu chèo này là.
Nó không thể thiếu trong con người ta được.
Vì khi mỗi một lần chúng ta được nghe tới những cái giọng hát chèo.
Nhất là sân khấu rồi thì trong ti vi.
Các đoàn biểu diễn thì dân người ta rất háo hức, người ta phấn khởi, người ta có.
Thế mà mình sẵn có mà mình lại không mở mang mà mình đưa cho các con cháu để học tập.
Để sau nối dõi cho đời mình thì tôi nghĩ rằng đây là một cái điều mà chúng tôi đang mong mỏi.
Người dân nơi đây luôn phơi phới lòng yêu đời, yêu quê hương đất nước.
Về thôn xã Quảng Minh, ta nghe được những tâm hồn nghệ thuật của những người nông dân chân chất một nắng hai sương.
Ngay trên đồng ruộng. Những lời ru ả ơi của bà, của mẹ cũng xuất phát từ làn điệu chèo truyền thống.

Thưa quý vị và các bạn, một trong những điều hấp dẫn du khách tại Quảng Ninh đó là thế giới hải sản.
Với vô vàn các món ăn tươi ngon và đậm đà hương vị vùng biển.
Và trong số những món ăn nổi tiếng nơi đây, có một món đã từng được xác nhận là món ngon duy nhất chỉ có ở Việt Nam.
Đó là chả mực.
Chương trình ngày hôm nay, chúng tôi xin kính mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu thêm về món ăn đặc biệt này.
Nhắc đến chả mực, nhất định phải tìm đến thành phố Hạ Long.
Bởi chả mực Hạ Long đã trở thành thương hiệu được khẳng định qua hàng chục năm.
Chả mực muốn ngon thì trước tiên phải chọn được đúng loại mực mai to và còn tươi để làm nguyên liệu chính.
Mực mai là một loại mực có kích thước khá to, phía mặt lưng có một cái mai lớn.
Khâu chọn mực có thể xem là quan trọng nhất, vì mực là thành phần chính quyết định tới hương vị của món ăn sau khi chế biến.
Mực sau khi được sơ chế qua thì trở thành một tảng mực.
Trắng như thế này rồi mới bắt đầu bước vào các khâu chế biến.
Quá trình chế biến chả mực công phu và phải tuân thủ khắt khe về quy trình.
Mực rửa sạch xong phải lau thật khô miếng mực, bảo đảm không còn nước, để khi làm miếng chả được chắc mà không bị bở.
Sau đó, mực được thay.
Miếng và cho vào cối giã tay hoàn toàn.
Miếng mực được giã phá các lớp thịt ra để tạo sự kết dính, rồi cho thêm các gia vị như mắm, tỏi, hành và đặc biệt là bột gạo nếp như một chất phụ trợ.

Nhưng lại là khâu không thể thay thế bằng máy móc, bởi việc giã trực tiếp giúp miếng chả vừa chắc vừa giòn, tạo nên đặc trưng của chả mực nơi đây.
Mực sau khi giã đến độ vừa phải thì bắt đầu được viên thành từng viên tròn và chiên trong chảo dầu nóng.
Đến khi miếng chả chuyển sang màu vàng ruộm cả hai mặt là xem như đã chín, có thể vớt ra để ráo dầu.
Chả mực Hạ Long có một mùi vị riêng mà chỉ nơi đây mới có được.
Một khi đã đặt chân đến Hạ Long thì không thể không thưởng thức món chả mực do chính người dân địa phương chế biến.
Chả mực cũng là một món quà ý nghĩa mang đúng chất của Vịnh Hạ Long.
Được du khách không quên lựa chọn mang về làm quà cho người thân và bạn bè sau mỗi chuyến du lịch ở đây.
chả mực hạ long là một trong những món ăn đặc sản
Một trong những món ăn đặc sản của Việt Nam được xác lập giá trị theo tiêu chí.
Những món ăn duy nhất chỉ ở Việt Nam mới có và so sánh với món ăn của các nước trong toàn khu vực châu Á.
Đây được xem là kết quả của hành trình tìm kiếm nhằm giới thiệu và quảng bá.
Để người dân cũng như bạn bè quốc tế có thể nhận diện món ăn.
Và những nét đẹp liên quan đến truyền thống văn hóa ẩm thực của vùng biển Quảng Ninh nói riêng và Việt Nam nói chung.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Sắc màu dân tộc tuần này cũng xin được tạm dừng tại đây.
Chúng tôi rất mong muốn nhận được ý kiến đóng góp của quý vị khán giả.
Thông qua hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại.
xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi
xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo